Các đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách tiếp tục cho ý kiến về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của Bộ luật hình sự năm 2015.
Một trong những vấn đề nhận được nhiều ý kiến thảo luận nhất là quy định về phạm vi chịu trách nhiệm hình sự của người từ đủ 14 tuổi đến dưới 16 tuổi.
Đối với tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác, tội hiếp dâm và tội bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân tham dự hội nghị. Qua thảo luận, nhiều đại biểu cho rằng Bộ luật hình sự năm 2015 đã quy định người từ đủ 14 tuổi đến dưới 16 tuổi, ngoài việc phải chịu.
chủ tịch quốc hội nguyễn thị kim ngân tham dự hội nghị
Thăm dò ý kiến đại biểu Quốc hội tại kỳ họp thứ hai, có 266 trên 397 đại biểu Quốc hội đồng ý với phương án trên.
Các đại biểu cho rằng điều quan trọng nhất đó là phải tạo môi trường tốt nhất cho trẻ em trong giáo dục, sinh hoạt cộng đồng.
Cũng như trong trách nhiệm của gia đình, xã hội, trường học để trẻ em không phạm tội.
Đối với trẻ em phạm tội lỡ vi phạm pháp luật thì cũng có nhiều biện pháp xử lý, giáo dục để trẻ em cải tạo tốt, hòa nhập xã hội tốt.